Vi phạm quy định trong công tác phòng chống dịch COVID-19, quán câu lạc bộ Bia Lucky số 69 ngõ Ngô Tất Tố, phường số 69 Ngô Tất Tố, phường Kênh Dương, quận Lê Trân.
Vừa bị lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng tiến hành xử lý.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong quán câu lạc bộ bia Lucky do anh Vũ Quốc Khánh làm chủ.
Có 26 người, bao gồm hai nữ và 24 nam, đang chơi bia trên tầng 2 và tầng 3 của quán.
Trong số đó có 7 người là nhân viên của quán, 19 người còn lại là khách đến chơi bia.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 7 hộp giấy, trong đó có chứa 67 hộp nhỏ chứa POD hay còn gọi là thuốc lá điện tử chưa qua sử dụng.
Và 26 xe máy các loại, bàn giao người và tăng vật cho công an và Ủy ban nhân dân phường Kênh Dương để xử lý.